Ngày 1 tháng 11 đã diễn ra Ngày hội khởi nghiệp sáng tạo lần thứ tư tại Đà Nẵng với chủ đề.
Phát huy nguồn lực địa phương để phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo.
Ngày hội có sự tham gia của nhiều diễn giả trong nước và quốc tế, các nhà đầu tư.
8 dự án khởi nghiệp xuất sắc đến từ các tỉnh thành phố trong cả nước.
Những sản phẩm này là kết quả sau 6 tháng nghiên cứu của thầy và trò trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật, Đại học Đà Nẵng.
Được giới thiệu trong ngày hội, một số sản phẩm như gậy thông minh hỗ trợ cho người già.
Hệ thống giám sát rò rỉ khí ga, hệ thống giám sát điện năng cho tòa nhà dùng công nghệ LoRa.
Không chỉ mang lại tiện ích cho người sử dụng mà giá thành bán ra thị trường đều có giá bình dân.
Trường tôi cũng tạo điều kiện cho các thế hệ sinh viên để có cơ hội tham gia và sáng tạo những cái sản phẩm của mình, mục đích nhằm để cho các em giới thiệu sản phẩm và đưa ra được thị trường.
Và muốn tìm những nhà tài trợ để hỗ trợ cho các em, để các em được phát huy những cái khả năng của các em.
Ngoài 80 gian hàng triển lãm, 16 đơn vị tài trợ, đây còn là nơi hội tụ kết nối cộng đồng doanh nghiệp.
Các nhà tài trợ với dự án khởi nghiệp.

Thì cùng đồng hành với thành phố trong cái hoạt động khởi nghiệp này.
Và hợp này là cũng không phải đơn phương mình cái chính quyền mà cần tất cả những người có thể nói rằng là có những cái ý tưởng, những cái sáng tạo, những cái muốn cái tâm tư, muốn cái điều kiện để phát triển cái cộng đồng khởi nghiệp.
Ngoài ra, thành phố đã ban hành kế hoạch thực hiện đề án hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm hai nghìn ba mươi.
Thúc đẩy hoạt động truyền thông, hỗ trợ đào tạo nâng cao năng lực cho các đối tượng khởi nghiệp.
Kết nối mạng lưới khởi nghiệp trong và ngoài thành phố, xây dựng cơ sở hạ tầng.
Tính đến nay, thành phố đã hỗ trợ 68 lượt doanh nghiệp với tổng kinh phí hơn 13,8 tỷ đồng.